Cách nào để huấn luyện viên Mai Đức Chung có thể dẫn dắt đội tuyển nữ dự World Cup?
Do không có bằng Pro theo quy định của FIFA, huấn luyện viên Mai Đức Chung có thể không được đứng vai trò huấn luyện viên trưởng đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam tham dự VCK World Cup 2022.
Cụ thể, theo quy định của FIFA, để dẫn dắt đội bóng tham dự World Cup, huấn luyện viên Mai Đức Chung sẽ phải có bằng Pro.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu, ông Trung hiện mới chỉ có bằng A.
Để nhận bằng Pro, huấn luyện viên Mai Đức Chung sẽ cần phải theo khóa học kéo dài 2 năm.
Thời gian này là không đủ bởi VCK World Cup bóng đá nữ sẽ khởi tranh tháng 7 năm 2020.
Trước đó, ông Trung cũng đã ngỏ ý không dẫn dắt những cô gái kim cương tham dự ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh.
Và nếu có thể, ông sẽ đồng hành cùng đội tuyển nữ Việt Nam dưới vai trò của cố vấn.
Thực tế, sau khi cùng đội tuyển bóng đá nữ giành vé dự World Cup.
Huấn luyện viên Mai Đức Chung đã bày tỏ nguyện vọng được nghỉ ngơi thông qua một số kênh truyền thông.
Dù vậy, Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF cho biết, ông Trung chưa trao đổi cụ thể với VFF về vấn đề này.
Lãnh đạo VFF cũng mong muốn vị cựu trưởng bộ môn bóng đá, Tổng cục Thể dục Thể thao có thể cầm quân tại World Cup.
Lý do là bởi huấn luyện viên Mai Đức Chung đã gắn bó với đội tuyển bóng đá nữ thời gian dài.
Ông là người hiểu rõ đội bóng nhất và đồng thời cũng đảm bảo năng lực huấn luyện viên.
Việc tìm kiếm người mới có thể gây xáo trộn thành phần ban huấn luyện.
Trong khi đó, ông Trung đang nhận được sự ủng hộ của các cầu thủ.
Chính vì vậy, sau khi nắm bắt vấn đề của huấn luyện viên Mai Đức Chung.
VFF hiện đang tìm cách xử lý để ông Trung có thể tham dự World Cup cùng đội bóng đá nữ.
Trao đổi với phóng viên Tiền Phong hôm qua, Tổng thư ký VFF Lê Hoài Anh cho biết.
VFF sẽ đề xuất lên AFC để xin xác nhận năng lực cho huấn luyện viên Mai Đức Chung.
Trước mắt, huấn luyện viên Mai Đức Chung sẽ tiếp tục dẫn dắt đội tuyển nữ tham dự SEA Games 31 tại Việt Nam.
Mục tiêu của đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam là bảo vệ thành công tấm huy chương vàng ở kỳ đại hội trước.
VFF và ban huấn luyện đội tuyển bóng đá nữ cũng đang lên kế hoạch lấy giải đấu này.
Làm bàn đạp để chuẩn bị lực lượng cho World Cup 2023.
Trong bối cảnh đội đang trải qua quá trình trẻ hóa, chuyển giao thế hệ.
Quy định của FIFA như vậy, nhưng theo chúng tôi tìm hiểu.
Huấn luyện viên nếu đã có thời gian 5 năm dẫn dắt đội tuyển quốc gia.
Có năng lực chuyên môn được AFC xác nhận thì vẫn có khả năng tham dự World Cup.
Trước mắt, chúng tôi sẽ kiến nghị AFC xác nhận năng lực của huấn luyện viên Mai Đức Chung.
Sau đó tùy tình hình, VFF sẽ có phương án giải quyết, ông Lê Hoài Anh cho biết.
Theo Tổng thư ký Lê Hoài Anh, khả năng AFC và FIFA bật đèn xanh cho huấn luyện viên Mai Đức Chung là khá cao.
Bản thân huấn luyện viên Mai Đức Chung cho biết ông có bằng cấp tương đương với bằng Pro.
Giải vô địch bóng đá nữ châu Á 2022 cũng có ý nghĩa như vòng loại World Cup.
Và thực tế, ông vẫn được ban tổ chức chấp thuận tham dự giải.
Nếu FIFA không chấp nhận, huấn luyện viên Mai Đức Chung vẫn có cơ hội dự World Cup.
Với vai trò là cố vấn kỹ thuật đội bóng.
Khi đó, ông Trung cần một đối tác trong ban huấn luyện để giữ vai trò huấn luyện viên trưởng.
Huấn luyện viên Mai Đức Chung từng đưa ra khả năng này khi từ Ấn Độ trở về Việt Nam.
Hé lộ danh tính người thay huấn luyện viên Mai Đức Chung dẫn dắt Việt Nam ở World Cup.
Theo thông tin mới nhất, phía VFF đã tính tới trường hợp phải thay thế huấn luyện viên trưởng.
Cho đội tuyển nữ Việt Nam và người thay thế nhiều khả năng sẽ là một huấn luyện viên ngoại.
Có tên là Ijiri Akira.
Huấn luyện viên Ijiri Akira đang dẫn dắt đội tuyển U19 nữ Việt Nam.
Và còn hợp đồng dài hạn với VFF.
Được biết, ông Ijiri Akira.
Cũng đã nhiều lần được huấn luyện viên Mai Đức Chung tiến cử để thay thế mình trong tương lai.
Về trường hợp của ông Trung, VFF sẽ đăng ký vị chiến lược gia 72 tuổi.
Ở chức danh giám đốc kỹ thuật của đội tuyển nữ Việt Nam.
Khi tham gia World Cup 2023 như một cách lách luật của FIFA.
Với chức danh giám đốc kỹ thuật, huấn luyện viên Mai Đức Chung.
Vẫn có thể trực tiếp quyết định vấn đề chuyên môn hay trực tiếp chỉ đạo trong các trận đấu.
Nội bộ tuyển nữ Việt Nam vẫn ngầm hiểu rằng.
Quyền quyết định về nhân sự lẫn lối chơi vẫn sẽ do huấn luyện viên Mai Đức Chung đảm nhiệm.
Trước đó, tại buổi gặp mặt đội tuyển nữ Việt Nam chiều ngày 10 tháng 2.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Với những thành tích, sự cố gắng và nỗ lực vượt bậc.
Để lần đầu tiên trong lịch sử, đội tuyển bóng đá nữ quốc gia của chúng ta.
Giành được quyền tham dự World Cup 2022.
Tôi sẽ gọi là những cô gái kim cương và huấn luyện viên kim cương của thể thao Việt Nam.
Đội tuyển nữ Việt Nam đã giành hai chiến thắng liên tiếp trước Thái Lan.
Và đội tuyển Đài Bắc Trung Hoa để giành vé tham dự World Cup 2023.
Chiều tối ngày 10 tháng 2, thầy trò huấn luyện viên Mai Đức Chung.
Đã nhận sự đón tiếp nồng hậu của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại trụ sở chính phủ.
Thay mặt cho đội tuyển nữ Việt Nam, đội trưởng Huỳnh Như chia sẻ.
Những xúc động và vinh dự tự hào khi đội giành được chiến thắng.
Và được Thủ tướng gặp gỡ đón tiếp tại đây.
Lãnh đạo của Đảng và Nhà nước, Thủ tướng ghi nhận, đánh giá cao và chúc mừng.
Biểu dương những nỗ lực không mệt mỏi và kết quả thi đấu tuyệt vời của đội tuyển.
Xin cảm ơn sự quan tâm, ủng hộ, đánh giá tích cực.
Chúc mừng thành tích mà người hâm mộ, bạn bè quốc tế đã gửi tới đội tuyển.